Một số địa bàn xã phường có số nhiễm cao hôm nay.
Cổ Nhuế, Xuân Đỉnh, Bắc Từ Liêm, Yên Phụ, Tây Hồ, Đức Giang, Bồ Đề, Long Biên, Thành Công, Ba Đình, Minh Khai, Hai Bà Trưng, Kiêu Kỵ, Yên Viên, Gia Lâm, Thụy Lâm, Đông Anh, Quan Hoa, Cầu Giấy, Tân Triều, Thanh Trì, Phú Đô, Nam Từ Liêm, Thịnh Liệt, Giáp Bát, Hoàng Mai, Thịnh Quang, Phương Liên, Đống Đa, v.v.
Như vậy, từ đầu đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 tới nay.
Địa bàn Hà Nội đã ghi nhận tổng số 105.861 ca covid mười chín.
Riêng từ thời điểm áp dụng thích ứng an toàn linh hoạt với dịch covid mười chín.
Theo nghị quyết 128 của Chính phủ, từ ngày 11 tháng 10, toàn thành phố có thêm 101.823 f mới.
Hơn 2 tuần gần đây, mỗi ngày thành phố ghi nhận trên 2.800 f mới.
Trong đó, ngày 14 tháng 1 là kỷ lục về số nhiễm với 2.993 f.

Trong vòng 5 ngày kể từ hôm ngày 17 tháng 1 tới nay, số nhiễm có xu hướng giảm dần.
Hà Nội vẫn tiếp tục đứng đầu cả nước về số f mới mỗi ngày.
Các quận huyện có số nhiễm cộng dồn lớn nhất từ đầu năm 2021 tới hết ngày 21 tháng 1 năm 2022.
Là Hoàng Mai 8.884 f, Đống Đa 8.599 f, Nam Từ Liêm 5.953 f.
Hai Bà Trưng 5 829 f và Thanh Trì 5 762 f.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Viết Nhung, Giám đốc Bệnh viện Phổi Trung ương.
Hiện Hà Nội cần xác định đích đến là ba không, không nhiễm, nếu nhiễm không chuyển nặng và nếu chuyển nặng không tử vong.
Các địa phương cần thực hiện năm giải pháp.
Thứ nhất, giảm lây nhiễm để kiềm chế những ca mắc mới.
trong đó người dân cần thực hiện nghiêm năm ca khai báo y tế một cách thân thiện

Có thể không dùng thuật ngữ F F1 mà thay bằng người nhiễm và người tiếp xúc gần.
Thứ hai, tiêm phủ vaccine cho 100% dân số, gồm cả người cao tuổi và người có bệnh, để giảm chuyển nặng, giảm tử vong.
Các địa phương cần đi từng ngõ gõ từng nhà để ra soát danh sách.
Các bệnh viện tuyên truyền cùng đồng hành với địa phương để tiêm đủ vaccine cho người dân.
Thứ ba, chăm sóc người nhiễm tại cơ sở, đồng thời tăng cường trạm y tế lưu động cấp phường xã.
Thứ tư, kịp thời đưa các ca chuyển nặng tới bệnh viện.
Phải có sự điều phối sơ đồ hóa để chuyển người bệnh chuyển nặng khi cần thiết.
Thứ năm, tăng cường năng lực của các bệnh viện trong công tác khám chữa bệnh cho bệnh nhân.